Hội đồng Nhân dân thành phố Đà Nẵng khóa 9, nhiệm kỳ 2016-2021, họp kỳ thứ 8 với nhiều nội dung quan trọng về miễn nhiệm và bầu bổ sung một số chức danh, đồng thời tổ chức sơ kết giữa nhiệm kỳ và đề ra phương hướng trong thời gian tới. Kỳ